Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Toàn tỉnh có 67 phương tiện với 405 lao động đang khai thác thủy sản trên biển.
Đây là các tàu cá ngừ đại dương đang hoạt động ở vùng biển Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán, trước khi các tàu cá xuất bến.
Ban quản lý cảng cùng bộ đội biên phòng tỉnh Phú Yên đã tuyên truyền vận động ngư dân vững tin ra khơi.
Đánh bắt thủy sản theo đúng quy định, không xâm phạm vùng biển nước ngoài.
Kịp thời động viên và chia sẻ niềm vui từ đất liền với ngư dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã tổ chức chúc Tết thông qua các hệ thống thông tin liên lạc.
Những lời chúc ấm áp nghĩa tình của chính quyền địa phương và người thân từ đất liền gửi đến ngư dân.
Trong những ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi là nguồn động viên rất lớn, tạo thêm động lực mới.
Làm ấm lòng hơn 400 ngư dân xa gia đình trong những ngày đầu xuân mới, giúp họ yên tâm bám biển sản xuất.
Hiện nay thì.
Cũng còn rất nhiều phương tiện của tàu thuyền của Phú Yên đang đánh bắt ở vùng biển xa như Hoàng Sa, Trường Sa và khu vực Nhà Giàn. Thì cũng.
Vì vậy cũng thay mặt cho lãnh đạo ban nhân tỉnh thì chúng tôi xin gửi đến bà con ngư dân chúng ta.
Và các chủ tàu, chủ phương tiện lời chúc năm mới là an bình an.
Đưa các con tàu chúng ta an toàn đi và về ổn và bắt được nhiều cá.
Và về sớm bán được giá để mà cùng chung vui Tết với gia đình.
Thông thường, những tàu cá bỏ Tết vươn khơi đánh bắt cá ngừ đại dương ở các vùng biển xa.
Sẽ bắt đầu nối đuôi nhau về bến từ ngày 5 tháng Giêng.
Chúng ta cùng chúc cho họ một chuyến biển đầu năm trúng đậm luồng cá.
Để ngày trở về tôm cá đầy khoang, tràn đầy niềm vui hạnh phúc.
Vui vẻ ăn Tết muộn cùng gia đình, người thân trên đất liền.